Sau khi nhận được thông tin sẽ được miễn phí dịch vụ đường bộ khi qua cầu Bến Thủy.
Người dân bốn huyện thị thuộc hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh vô cùng phấn khởi.
Trong 2 ngày vừa qua, rất đông người dân ở các vùng được miễn giảm giá vé.
Đã đi làm thẻ miễn phí qua trạm thu phí Bến Thủy.
Ngay từ sáng ngày 13 tháng 4, rất nhiều tài xế đã tập trung tại trạm thu phí cầu Bến Thủy 1.
Để đăng ký thẻ miễn phí qua khu vực này.
Từ sáng sớm, hàng trăm người chen chúc ngoài sân chờ đến lượt vào phòng đăng ký.
Rộng hơn 10 m hai.
Để làm thủ tục, người dân chỉ cần bản sao hộ khẩu và đăng ký xe đã công chứng.
Thời gian cấp thẻ khoảng 30 phút từ khi nhân viên nhận đủ giấy tờ cần thiết.
Do số lượng người dân đến làm thẻ miễn phí qua trạm thu phí Bến Thủy rất đông.
Trong khi khuôn viên làm thủ tục thẻ quá chật hẹp.
Lực lượng cán bộ nhân viên trạm thu phí Bến Thủy làm nhiệm vụ tiếp nhận hồ sơ và cấp thẻ là ít.
Khiến việc cấp thẻ gặp rất nhiều khó khăn và diễn ra việc chen lấn.
Những người bên Nghi Xuân người ta lại phải được qua một lần nữa.
Rồi qua đến lần thứ hai nữa, rồi chiều người ta lại qua đây nữa, đúng không? Lại mất ba bốn lần thu phí của người ta, đúng không? Cái nữa không lăng nhăng được cái gì đâu nữa, đúng không?
Nhưng mà cái cách tổ chức làm thế này là nó không đúng.
Là bởi vì kể cả cái nội dung ghi trong cái giảm này này hoặc là miễn này này.
Nó quá nhiều ấy, đáng lẽ ngay từ đầu là phải thống nhất.
Là một là về phường xã làm, hai thì làm đây, làm đây.
Thì những người đấy phải giải quyết cho họ để người ta về trong buổi hôm nay.
Còn mình không nhận hồ sơ nữa để về phường xã làm.
Theo lãnh đạo công ty xây dựng công trình giao thông 4.
Thì sau khi có quyết định miễn phí cho người dân địa phương qua trạm thu phí cầu Bến Thủy 1.
Đơn vị vẫn đang lúng túng trong cách thức triển khai vì việc này chưa từng có tiền lệ.
Hiện nay khi người dân đến đơn vị vẫn đang phải phục vụ bằng tấm thẻ xác nhận.
Đây là tạm cấp vừa làm vừa hoàn thiện.
Sau này có hướng dẫn của cơ quan quản lý.
Đơn vị sẽ thông báo rộng rãi thủ tục đăng ký thẻ và cách thức sử dụng.
Trước mắt để giải quyết nhanh các thủ tục cấp thẻ miễn phí qua cầu cho người dân.
Không để người dân chờ lâu, mất thời gian đi lại, chi phí tốn kém.
Và trong ngày 14 tháng 4, Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 4.
Sẽ phối hợp với các địa phương trong vùng được miễn giảm tiến hành tiếp nhận hồ sơ.
Và cấp thẻ miễn phí qua cầu cho người dân tại các phường xã nơi mình cư trú.
Số liệu sẽ được địa phương cập nhật cho phía Cienco 4 để đưa vào phần mềm dữ liệu.
Trong thời gian tới, các xe thuộc diện miễn phí khi qua cửa soát vé.
Sẽ có máy đọc biển số mà không cần phải dơ thẻ cứng.